Một vụ án mạng vừa xảy ra tại xã Thành Đông, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long khiến một người phụ nữ tử vong.
Vào dạng sáng ngày bảy tháng 7, ông Trần Văn Chính đang nằm ngủ ở hiên nhà thì nghe tiếng la thất thanh của vợ là bà Nguyễn Thị Nga.
Ông Chính nghĩ là vợ mình bị điện giật liền chạy vào thì phát hiện bà Nga nằm dưới nền gạch, trên cổ có vết cắt.
Bà Nga đã tử vong ngay sau đó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân và truy tìm thủ phạm gây án.